Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng cho biết là do không bị ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão số 13.
Nhưng tại Đà Nẵng đã có một số hạ tầng giao thông đê kè, biển báo bị hư hỏng.
Hiện thì các ngành chức năng và người dân thành phố đang kiểm tra để khắc phục sau bão.
Tính đến 7 giờ sáng nay, hầu hết các tuyến đường chính trên địa bàn thành phố Đà Nẵng không có hiện tượng ngập úng cục bộ.
Ít cây xanh bị ngã đổ, tình hình giao thông bình thường.
Khi mà mưa cơn bão vô thì những gây thiệt hại là như đây đây.
Rồi là theo phân công của lãnh đạo thì bọn chú xuống đây là dọn dẹp cái đất đá bằng để hạ đi đây.
Chúng tôi cũng đang tích cực dọn cho sạch sẽ đi rồi cho đi vào lại cái khuôn khổ của hoạt động của người dân Đà Nẵng lại cho bình thường lại.
Nay là công ty đang khắc phục bên đường Hoàng Sa này chứ không riêng mà về về đường Liên Việt.
Thì cố gắng là riêng đường Hoàng Sa thì.
Sẽ cố gắng khắc phục đảm bảo giao thông để dân đi được.
Thì trong sáng trong ngày nay thì sẽ đảm bảo được cái vấn đề lưu thông thông thông suốt.
Còn về đường Như Nguyệt thì trước mắt là mình chỉ khắc phục tạm thời.
Đồng thời dọn dẹp vệ sinh và những cái gạch vỡ.
Rồi sau đó là Sở Giao thông sẽ chỉ đạo một đơn vị tư vấn ở trung tâm quản lý hạ tầng.
Sẽ có đơn vị tư vấn họ sẽ khảo sát cụ thể và tìm biện pháp khắc phục để sau các cơn bão sau không bị ảnh hưởng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng yêu cầu các địa phương.
Tiếp tục vận động người dân, nhất là người già và trẻ em, ở lại nơi sơ tán đến trưa nay.
Chỉ đồng ý cho người dân đi sơ tán về nơi ở cũ khi thật sự an toàn.
Vận động các hộ gia đình, cá nhân, các tổ chức trên địa bàn tham gia dọn vệ sinh môi trường sau bão lũ.
Chú ý đề phòng mưa lũ lớn sau bão để chủ động ứng phó.